Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ dập tắt đợt dịch này càng nhanh càng tốt để ổn định đời sống và ổn định sản xuất tại tp hcm.
Trong 2 ngày cuối tuần, thành phố Hồ Chí Minh đã dốc toàn lực cho hai nhiệm vụ trọng tâm là lấy mẫu xét nghiệm tầm soát diện rộng và tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho người dân.
Với sự tăng cường của lực lượng các cơ sở y tế của bộ ngành, lực lượng vũ trang trên địa bàn, cùng toàn bộ lực lượng y tế thành phố.
Trong hai ngày 26 và 27 tháng 6, hơn 1.500 đội tiêm vaccine và 1.000 đội lấy mẫu xét nghiệm đã khẩn trương triển khai công tác tại 22 quận huyện thành phố.
Việc lấy mẫu xét nghiệm tập trung ở 5 quận huyện có số ca mắc cao là quận 8, Bình Tân, Tân Phú, Hóc Môn và Bình Chánh.
Thành phố dự kiến mỗi ngày lấy 500.000 mẫu xét nghiệm, trong khi đó chiến dịch tiêm hơn 830.000 liều vaccine đang nỗ lực hoàn tất.
Đến tối ngày 26 tháng 6 đã có 630 người được tiêm.
Để công tác tiêm chủng đảm bảo an toàn.
Và đúng tiến độ, không để xảy ra tình trạng tập trung đông người tại điểm tiêm và thiếu sự phối hợp giữa các lực lượng.
Tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội, CDC Hà Nội cho biết, trong số 3 bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội được công bố vào tối ngày hôm qua 26 tháng 6.
Có hai trường hợp lây nhiễm ngoài cộng đồng chưa xác minh được nguồn lây.
Bệnh nhân còn lại là trường hợp nhập cảnh có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 sau khi hết thời gian cách ly.
Liên quan đến 3 ca bệnh này thì qua điều tra truy vết, CDC Hà Nội xác định được có 43 F1 và 554 người có liên quan.
Hiện các trường hợp này đều có kết quả âm tính lần một với SARS-CoV-2.
Như vậy là sau 11 ngày không ghi nhận ca mắc covid mới ngoài cộng đồng.
Vào ngày 26 tháng 6, thành phố Hà Nội đã ghi nhận thêm 2 ca dương tính với SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm qua hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Ngày 21.
ngày hai mươi một tháng sáu tại hà nội
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2021.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có các đại diện lãnh đạo Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí cục trưởng.
Giám đốc học viện, trường, bệnh viện Công an Nhân dân, giám đốc công an các địa phương.
Hội nghị diễn ra trong thời gian một ngày nhằm kịp thời sơ kết đánh giá một cách toàn diện, đầy đủ và sâu sắc kết quả các mặt công tác.
Từ đầu năm 2021 đến nay, dự báo sát xu hướng diễn biến của tình hình, từ đó có sự bổ sung điều chỉnh các chủ trương.
Giải pháp công tác để thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ đã đề ra trong năm 2021 và thời gian tiếp theo.
Đặc biệt là định hướng, xác định những công việc, bước đi, lộ trình cụ thể để thực hiện mục tiêu phấn đấu đến năm 2030.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần.
Tuần qua, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết.
Xây dựng triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.
Công bố vận hành chính thức hệ thống từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Tại hội nghị, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo các bộ ngành địa phương đã bấm nút vận hành chính thức hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
và hệ thống sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân từ ngày 1 tháng 7.
Việc công bố chính thức cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu căn cước công dân đi vào hoạt động là điểm nhấn quan trọng.
Là một bước tiến trong tiến trình đổi mới quản trị quốc gia theo hướng hiện đại, nhất là quản lý phát triển và quản lý xã hội.
Đáp ứng nhu cầu hội nhập quốc tế và khu vực.
Đây là sự kiện quan trọng, góp phần khẳng định những nỗ lực trong tiến trình đẩy mạnh chuyển đổi số quốc gia.
Trong tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cùng dự buổi làm việc có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh phải phát huy tối đa sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Và các tầng lớp nhân dân, vai trò trách nhiệm của người đứng đầu các bộ ngành địa phương.
Trong tổ chức triển khai thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hết sức coi trọng việc triển khai các giải pháp để hạn chế thấp nhất số người chết, số người bị thương trong các đám cháy.
Tập trung làm tốt hơn nữa, nâng cao hiệu quả công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của lực lượng, đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Ngày 25 tháng 6, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi thăm và làm việc với hai đơn vị trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Gồm báo Công an Nhân dân và Nhà xuất bản Công an Nhân dân về một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao hoạt động của báo Công an Nhân dân.
Và Nhà xuất bản Công an Nhân dân trong thời gian qua, chia sẻ những khó khăn vướng mắc còn tồn tại.
Với cương vị lãnh đạo Bộ Công an được phân công phụ trách Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định thời gian tới sẽ tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo các đơn vị hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thứ trưởng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói chung và các đơn vị báo Công an Nhân dân.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân nói riêng tiếp tục đổi mới, xây dựng quy chế, cơ chế hoạt động điều hành hoạt động.
Trong tuần qua, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và phát biểu.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Tại các hội nghị này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao huân chương quân công hạng nhì, hạng ba, huân chương lao động hạng ba.
Và bằng khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong các mặt công tác.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang biểu dương và đánh giá cao kết quả các mặt công tác của các đơn vị.
Đồng thời đề nghị mỗi đơn vị cần tiếp tục phát huy hiệu quả hơn nữa các mặt công tác của mình.
Tiếp tục ra soát, hoàn thiện các kế hoạch chương trình hành động trong 6 tháng cuối năm.
Thực hiện tốt nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm của lực lượng cảnh sát hình sự.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu.
Lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục bám sát, thực hiện có hiệu quả các chỉ đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ, lãnh đạo bộ.
Trong triển khai nhiệm vụ đấu tranh phòng chống các loại tội phạm hình sự, tệ nạn xã hội.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đặc biệt nhấn mạnh, nơi nào để tội phạm hoạt động phức tạp.
Thủ trưởng đơn vị công an nơi đó phải chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ.
Phải tổ chức tiếp nhận, xử lý có hiệu quả tố giác tin báo về tội phạm ngay từ cơ sở.
Không để lọt tội phạm, nhất là số đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Nhưng cũng không được hình sự hóa trong giải quyết tin tố giác tội phạm.
Phát biểu tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2021 tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cần tập trung nghiên cứu xây dựng, triển khai các đề án, dự án văn bản quy phạm pháp luật.
Theo quy định về công tác tham mưu, lãnh đạo, chỉ huy và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Phù hợp với mô hình tổ chức bộ máy mới và thực tiễn công tác.
Bên cạnh đó, triển khai có hiệu quả các đề án, dự án đã được phê duyệt và xây dựng các đề án, dự án mới.
Đảm bảo đúng tiến độ theo chương trình công tác năm 2021 của Chính phủ và Bộ Công an.
Tập trung chỉ đạo, hướng dẫn, tăng cường công tác huấn luyện, bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh sát cơ động.
Tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, chủ động về công tác hậu cần kỹ thuật.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ thường xuyên đột xuất của đơn vị.
Trong tuần qua, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2021 của một số đơn vị.
Gồm Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Cục Viễn thông và Cơ yếu.
Tại các hội nghị này, Thứ trưởng Lê Tấn Tới ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được trong 6 tháng đầu năm 2021 của các đơn vị.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị tiếp tục nỗ lực triển khai hiệu quả các mặt công tác, bám sát chương trình hành động đã được đề ra.
Tiếp tục rà soát và hoàn thiện các nội dung công tác trong thời gian tới, đảm bảo hoàn thành tốt các mục tiêu, nhiệm vụ đặt ra trong năm 2021.
Làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an nhấn mạnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch bệnh gắn với đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an.
Quán triệt phương châm, mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc, không để dịch bệnh lây nhiễm trong công an nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiến máu tình nguyện là nghĩa cử cao đẹp, bởi hàng ngày, hàng giờ trên khắp cả nước vẫn có không ít trường hợp gặp khó khăn.
Ghi không có đủ máu kịp thời cung cấp cho những ca cấp cứu.
Và chính những đơn vị máu quý giá đã giúp lại tính mạng của rất nhiều người bệnh.
Mới đây nhất là trường hợp của sản phụ tại tỉnh Hà Tĩnh.
Người đã may mắn qua cơn nguy kịch.
Nhờ những giọt máu hiến tặng từ những tình nguyện viên của câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống của Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Tối ngày 22 tháng 6, tại khoa sản của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh, có trường hợp sản phụ Nguyễn Thị Ngọc sinh năm 1996.
Gặp sự cố sau khi sinh nở, cần truyền gấp một lượng lớn nhóm máu A.
Tuy nhiên, lượng máu dự trữ tại bệnh viện đang gặp nhiều khó khăn, nhất là nhóm máu A.
Ngay lập tức, ban chủ nhiệm câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an Hà Tĩnh đã huy động các thành viên khẩn trương đi cứu người.
Chỉ 25 phút sau, 5 thành viên đến từ câu lạc bộ gồm Thiếu tá Phan Anh Hảo, Đại úy Nguyễn Tuấn Anh, Đại úy Phan Mạnh Hưng, Đại úy Trương Công Tâm và hạ sĩ Lê Quang Trường đã nhanh chóng có mặt tại bệnh viện.
Sau khi tiến hành đầy đủ các xét nghiệm, khai báo y tế, tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Từng đơn vị máu các thành viên đã được hiến xong và đưa ngay xuống để truyền máu cho bệnh nhân Nguyễn Thị Ngọc.
Sau khi tiếp nhận từ khoa gây mê hồi sức, tức là có một bệnh nhân sản phụ là rất là nguy kịch, đang cần truyền rất nhiều đơn vị máu.
Và đặc biệt là trong kho máu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã truyền hết nhóm máu A. Thì chúng tôi đã liên hệ với câu lạc bộ Ngân hàng máu sống của công an tỉnh.
Để kịp thời đáp ứng được nguồn máu cứu cho bệnh nhân, do tình trạng bệnh nhân là diễn biến ngày càng nặng.
Nên là sau khi nhận được thông tin thì câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an tỉnh đã cử 5 đồng chí tình nguyện viên của câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống.
Lên để hiến máu kịp thời cho bệnh nhân. Và sau khi được hiến máu thì bệnh nhân đã tạm qua cơn nguy kịch và chuyển lên tuyến trên để tiếp tục điều trị.
Hành động kịp thời hiến máu của các cán bộ chiến sĩ công an Hà Tĩnh đã góp phần quan trọng trong việc cứu sống bệnh nhân Nguyễn Thị Ngọc.
Được người nhà bệnh nhân, các y bác sĩ ghi nhận, cảm phục.
Sau khi mà nhận được thông tin từ câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an tỉnh ấy, là có một cái sản phụ ở bệnh viện tỉnh là đang trong cơn nguy kịch.
Thì xuất phát thì từ khi mà nghe thông tin đó thì tôi thấy cái việc đó là cái việc đáng làm và nên làm.
Cho nên bản thân tôi là đã sẵn sàng là có mặt kịp thời để rồi có cái việc làm là tình nguyện hiến máu cho sản phụ để cấp cứu sản phụ.
Thì tôi thấy là cái việc đó là việc nên làm.
Và cái việc câu lạc bộ hàng máu sống của công an tỉnh là duy trì được những việc làm đó thì thật sự là tôi thấy rất rất là ý nghĩa.
Và sẽ mong rằng là sẽ rất có những cái cơ hội để làm được những cái việc đó nhiều hơn nữa.
Được biết, câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an Hà Tĩnh được thành lập với số lượng thành viên ngày càng tăng.
Từ khi thành lập đến nay đã huy động được 51 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu trong trường hợp khẩn cấp.
Cứu sống kịp thời 28 bệnh nhân trên địa bàn toàn tỉnh.
Những nghĩa cử cao đẹp của các thành viên câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống nói riêng và cán bộ chiến sĩ Công an Hà Tĩnh nói chung.
Đã góp phần nhân lên những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Các thành viên trong câu lạc bộ thì luôn là phát huy cái tinh thần xung kích cũng như là sẵn sàng lên.
Hiến máu giúp đỡ người bệnh bất kỳ cái thời gian và địa điểm.
Cũng có những trường hợp.
Có những yêu cầu vào cái thời điểm lúc 1, 2 giờ sáng.
Hoặc là có những khi các thành viên câu lạc bộ phải di chuyển 50 60 cây số để mà hiến máu kịp thời cho người bệnh.
Đây là cái hoạt động là mang cái ý nghĩa giá trị nhân văn cao đẹp.
Đặc biệt là qua cái hoạt động câu lạc bộ thì cũng đã góp phần tuyên truyền cho công tác hiến máu tình nguyện.
Và quá trình chúng tôi thực hiện thì đến nay cũng có rất nhiều cái bạn đoàn viên thanh niên ở ngoài lực lượng công an.
Với tinh thần xung kích cũng như là cùng với sức lan tỏa của câu lạc bộ ấy, thì đã xin được gia nhập vào câu lạc bộ.
Hiến máu tình nguyện là một hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, là nét đẹp trong cuộc sống của mỗi cá nhân, gia đình và toàn xã hội.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Tinh thần ấy đang được nhiều người dân nói chung và tuổi trẻ công an Hà Tĩnh thấm nhuần.
Những giọt máu nghĩa tình không chỉ đem lại sự sống cho nhiều người mà còn nhân rộng tình cảm, sự sẻ chia, tinh thần tương thân tương ái.
Giữa con người với con người trong đời sống cộng đồng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa phát hiện 3 đối tượng chuẩn bị nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Cụ thể vào sáng nay, ba đối tượng gồm Đặng Văn Đợi, Đặng Văn Dũ cùng chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang và Dương Hồng Cường, chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã bị phát hiện khi đang đi bộ từ Campuchia qua đường biên giới vào địa phận Việt Nam. Qua kiểm.
Tra các đối tượng khai nhận do không có hộ chiếu nên đã xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm ruộng tại huyện Cô Thung, tỉnh Kandan.
Nhưng do dịch bệnh gặp nhiều khó khăn, không có nguồn thu nhập nên đã trở về Việt Nam.
Qua xác minh, tất cả các đối tượng trên đều có lý lịch nhân thân rõ ràng.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt hành chính mỗi đối tượng 4 triệu đồng và bàn giao cả ba cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thị xã Tân Châu đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Công an huyện Thuận Bắc tỉnh Ninh Thuận.
Đang tạm giữ 11 thanh thiếu niên đã gây thương tích cho anh Phạm Văn Đạt.
Trú tại xã Bắc Phong, huyện Thuận Bắc vào dạng sáng ngày hôm nay, 27 tháng 6.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào tối qua ngày 26 tháng 6.
Nguyễn Võ Đình Nguyên, chú tại huyện Thuận Bắc bị hai thanh niên áp sát đạp ngã xe không rõ lý do.
Bực tức, Nguyên đã lên mạng xã hội kêu gọi đồng bọn đi trả thù cho mình.
Thế vậy, Lê Thành Quang trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràng.
Cùng với 7 đối tượng khác mang theo hung khí là dao, mã tấu.
Đi tìm hai thanh niên trên để trả thù nhưng không thấy.
Đến giờ ngày 27 tháng 6, thấy anh Phạm Văn Đạt và bốn người bạn đang nằm trong tiệm sửa xe.
Cả nhóm đã vô cớ lao vào tấn công và gây thương tích cho những người nói trên.